Mới đây đã có thêm một nhà mạng gia nhập vào thị trường viễn thông và đây là mạng di động thứ bảy có mặt tại Việt Nam.
Reddy, mạng di động ảo mới của công ty Mobicast, khai trương với đầu số 05.
Mạng di động Reddy là mạng di động ảo thứ hai trên thị trường, sau Đông Dương Telecom.
Reddy sử dụng hạ tầng của VNPT để cung cấp dịch vụ cho khách hàng.
Việc triển khai mô hình mạng di động ảo sẽ tiết kiệm chi phí đầu tư cho doanh nghiệp.
Góp phần sử dụng hiệu quả tài nguyên tần số, hạ tầng đã đầu tư của các doanh nghiệp di động.
Và có thể triển khai nhanh các dịch vụ trên toàn quốc.